Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất xe máy phải bật đèn 24 trên 24 giờ để nhận diện, giảm tải tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, đề xuất này hiện vẫn đang có những tranh luận khác nhau, trong đó nhiều người cho rằng với điều kiện khí hậu ít sương mù như ở Việt Nam.
Thì liệu đề xuất này có phù hợp hay không vẫn cần phải xem xét kỹ lưỡng hơn.
Xe máy đang là phương tiện di chuyển chính của người dân, chiếm đến 86% lượng phương tiện giao thông.
Nếu tất cả cùng bật đèn cả ban ngày thì sẽ tạo ra hiệu ứng ánh sáng như thế nào?
Trong khi văn hóa đèn chiếu xa vốn đang trở thành vấn nạn trong đô thị, gây ức chế thị giác.
Thì liệu bật đèn ban ngày có tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông?
Bắt xe máy mà nhận diện là bật đèn thì gây được chóa mắt, anh em đi rất là khó đi.
Không biết các đồng chí nào nhưng mà theo tôi là không nên bật đèn giữa ban ngày, chỉ đêm thôi.
Ngày ánh nắng ánh nước đủ các loại chiếu mắt, nhóa mắt, thì lòa mắt đâm nhau tai nạn oan.
Theo các chuyên gia giao thông, quy định như đề xuất chỉ phù hợp với các nước.
Châu Âu khi điều kiện ánh sáng không đủ. Còn đối với Việt Nam, việc bật đèn ban ngày.
Sẽ ảnh hưởng chất lượng quang học, tạo cảm giác nóng bức cho người tham gia giao thông.
Đồng thời tăng tiêu thụ nhiên liệu, tăng chi phí cho người dân.
Nhất là ở miền Bắc này, bây giờ hàng vạn cái xe bật lên thì nhiệt độ nó nóng.
Thì nó là càng nóng hơn, tiêu thụ năng lượng nhiều hơn, như thế là không tiết kiệm tiêu thụ năng lượng.
Hoàn cảnh địa lý, rồi trình độ của người dân mỗi nước mỗi khác.
Cho nên không nhất thiết phải làm cái đó.
Cho nên tôi cho rằng cái đề xuất là không phù hợp và làm cho cái quản lý càng phức tạp thêm.
Quy định bắt buộc bật đèn đối với các phương tiện giao thông đã được áp dụng tại nhiều nước trên thế giới.
Tuy nhiên, khi áp dụng tại Việt Nam, có lẽ cần có những sự điều chỉnh để vừa bảo đảm an toàn giao thông.
Vừa phù hợp với đời sống của người dân.